Sau khi rời quân ngũ trở về với cuộc sống đời thường, nữ cựu chiến binh Trần Ngọc Ánh.
Chủ tịch Hội Cựu chiến binh xã Trường Thắng, huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Vẫn luôn giữ vững phẩm chất của người lính cụ Hồ.
Gương mẫu, luôn hết lòng quan tâm giúp đỡ hội viên phát triển kinh tế.
Xóa đói, giảm nghèo, xây dựng quê hương ngày càng giàu mạnh.
Sau khi xuất ngũ trở về địa phương và tham gia công tác xã hội.
Với bản lĩnh và phẩm chất của người lính Cụ Hồ.
Bà Ánh luôn nhận và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Năm 2009, bà được sự tín nhiệm của Đảng bộ và các hội viên cựu chiến binh xã Trường Thắng.
Huyện Thới Lai, thành phố Thơ Cơ, bầu làm Chủ tịch Hội Cựu chiến binh cho đến nay.
Trong cái thời gian qua thì giỏi Nguyễn Chánh thì có nhiều cái nguồn vận động để tạo điều kiện.
Vận động cũng như là quà, gạo.
Thứ nhất nữa là quan trọng nữa là về cái hỗ trợ xây dựng nhà lại cho.
Nhà đồng đội, rồi là sửa chữa nhà cho cái hội cựu chiến binh mà nghèo.
Cô Ánh xuống giúp đỡ chứ thôi nhà hôm trước thì nói nào ngay, mưa thì ban đêm thì không ngủ được.
Bị dột nát hết trơn đó.
Rồi chỗ nào mà không có dột mưa hai vợ chồng thì chen chúm nhau đó là ngủ đó.
Của ít lòng nhiều, vợ chồng tôi cũng rất là cảm ơn.
Mình nghèo mà mình được cái mái nhà nó êm ấm như vậy thì mình mừng lắm.
Bà Trần Ngọc Ánh không chỉ vận động hội viên áp dụng khoa học kỹ thuật vào phát triển kinh tế.
Đồng thời, bà Ánh còn tiên phong đưa hệ thống tưới nước thông minh vào vườn sầu riêng của mình.
Từ những buổi đầu khó khăn, hiện nay bà đã từng bước vươn lên ổn định cuộc sống gia đình.
Và tích cực tham gia công tác ở địa phương.
Tại vì đa phần cái hội viên cựu chiến binh á, sau khi mà rời cái quân ngũ trở về đời thường á.
Thì đa số là các anh em cái điều kiện rất khó khăn, đất ít mà cái hoàn cảnh cũng kinh tế cũng không có được thoải mái.
Do đó là mình sẽ cố gắng làm sao để giúp đỡ anh em phát triển kinh tế gia đình.
Bằng nhiều cái mô hình nhỏ mà có hiệu quả.
Có thể nói, cựu chiến binh Trần Ngọc Ánh là một tấm gương tiêu biểu.
Giữ vững và phát huy truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Những đóng góp của bà tuy nhỏ bé nhưng thiết thực đối với hội viên và bà con nhân dân trong xã.
Bà có nhiều cách làm hay để giúp đỡ hội viên nâng cao hiệu quả công tác hội cơ sở.